Đã có hơn 3.500 ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong đó, cử tri, nhân dân hoan nghênh và ủng hộ Đảng, Nhà nước đã quyết liệt chỉ đạo việc điều tra.
Truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, thực hiện không có vùng cấm trong đấu tranh chống tham nhũng.
Tuy nhiên, nhiều cử tri cũng đang rất lo lắng trước tình trạng bạo lực học đường.
Xâm hại trẻ em và đặc biệt là tham gia giao thông đã sử dụng rượu bia gây tai nạn ngày càng gia tăng.
Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi tới kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho biết.
Cử tri, nhân dân vui mừng, phấn khởi trước những kết quả toàn diện về kinh tế xã hội của đất nước năm 2015.
Và những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt, cử tri nhân dân hoan nghênh, ủng hộ Đảng, Nhà nước đã quyết liệt chỉ đạo việc điều tra.
Truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, xử lý kỷ luật nghiêm những cán bộ.
Lãnh đạo có vi phạm, kể cả đương chức hay nghỉ hưu, thực hiện không có vùng cấm trong đấu tranh tham nhũng.
Bên cạnh đó, nhiều vấn đề xã hội phát sinh được cử tri phản ánh đến Quốc hội.
Đó là việc lợi dụng hoạt động tín ngưỡng như dâng sao giải hạn, thỉnh vong để trục lợi.
Công tác quản lý mạng xã hội chưa chặt chẽ, xuất hiện ngay càng nhiều đối tượng như Khá Bảnh, Phúc XO.
Phát tán nhiều clip và hình ảnh có tính chất giang hồ trên mạng xã hội.
Gây ảnh hưởng xấu tới lối sống của thanh thiếu niên và trật tự an toàn xã hội.
Cử tri và nhân dân cũng lo ngại về tình hình tội phạm còn diễn biến phức tạp.
Tính chất tội phạm ngày càng nguy hiểm, manh động.
Các vụ xâm hại tình dục, dâm ô với trẻ em, nhiều vụ buôn bán.
Tàng trữ vận chuyển ma túy với quy mô số lượng rất lớn.
Quản lý đối tượng nghiện ma túy chưa chặt chẽ.
Bên cạnh đó, cử tri lo lắng trước tình trạng nhiều lái xe sử dụng rượu, bia, ma túy.
Dẫn đến mất kiểm soát hành vi, gây tai nạn nghiêm trọng.
Trước những vấn đề trên, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc đã kiến nghị 5 vấn đề.
Trong đó đáng chú ý, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc đề nghị Chính phủ.
Các bộ ngành chức năng, chính quyền các địa phương có các giải pháp kiên quyết.
Kịp thời đấu tranh chấn áp tội phạm, nhất là tội phạm liên quan đến ma túy.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, an ninh mạng, tội phạm công nghệ cao, băng nhóm xã hội đen.
Đề nghị các cơ quan tiến hành tố tụng khẩn trương, xử lý nghiêm minh các vụ việc vi phạm pháp luật.
Đã và đang gây bức xúc trong xã hội.
Đề nghị Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp tăng cường giám sát việc thực hiện pháp luật.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.